Thưa quý vị và các bạn, Bộ Y tế cho biết trong ngày 10 tháng 8, 4.428 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, đủ điều kiện xuất viện trở về nhà.
Tiếp tục theo dõi theo quy định, nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi của cả nước lên 80.348 bệnh nhân.
Về tình hình lây nhiễm, tính từ 18 h ngày 10 tháng 8 đến 6 giờ sáng nay, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.802 ca nhiễm mới.
Trong đó có 10 ca nhập cảnh, còn lại ghi nhận ở trong nước.
Trong khi đó, trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 11 tháng 8, thủ đô ghi nhận 25 ca mắc mới.
Trong đó có 18 ca tại khu vực cách ly và 7 ca tại cộng đồng.
Các ca mắc phân bố theo quận huyện cụ thể là Đống Đa 8 ca, Thường Tín 6 ca, Thạch Thất 4, Thanh Trì 3, Hoài Đức 2, Đông Anh 1 và Ba Đình 1.